Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay không khí lạnh có khả năng được tăng cường trở lại.
Khiến cho thời tiết có sự thay đổi đáng kể.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa nhỏ rải rác cùng nền nhiệt độ trong 2 ngày tới.
Có xu hướng giảm nhanh, giao động ở mức là 12 đến 20 độ, trời chuyển rét.
Riêng khu vực vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Tuy nhiên sang đến ngày mùng 10 tháng 2, tức là ngày mùng 1 Tết Giáp Thìn.
Khi khối khí lạnh tầng thấp có dấu hiệu suy yếu.
Thì nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Từ đêm nay nền nhiệt cũng giảm mạnh do tác động của không khí lạnh tăng cường.
Từ phía Bắc, nên nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Giao động xung quanh ngưỡng là 18 đến 21 độ.
Tuy nhiên sau đó từ ngày 10 tháng 2.
Khi không khí lạnh suy yếu thì nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Như vậy là ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Thời tiết tại Bắc Bộ khá thuận lợi cho các hoạt động du xuân của người dân.
Di chuyển vào các tỉnh thành Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai, ngày 8 tháng 2.
Khi khối không khí lạnh tầng thấp dồn xuống kết hợp với địa hình.
Thì thời tiết có sự thay đổi đáng kể.
Xuất hiện mưa rào rải rác tại khu vực các tỉnh.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khiến cho nhiệt độ giảm dần, trời có khả năng chuyển rét.
Nhưng sau đó từ ngày mười tháng 2.
Mưa chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Khu vực còn lại Trung Bộ từ Đà Nẵng.
Đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai phổ biến vẫn là tình trạng không mưa, ngày nắng.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở mức là 28 ba mươi 31 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày chín tháng 2.
Khi đới gió đông bắc tầng thấp di chuyển xuống nơi đây.
Sẽ có mưa rào trở lại.
Nên nhiệt độ vì thế sẽ giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Do chưa chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết khá ổn định.
Phổ biến vẫn là tình trạng ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Xuất hiện cục bộ vài nơi với.
Không nhiều và kết thúc nhanh.
Thuận lợi cho các hoạt động của người dân.
Trong dịp lễ Tết Nguyên đán.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên.
Đạt ở mức là 29 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Tại đây phổ biến tạnh giáo.
Ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ trên khu vực.
ở mức là từ hai mươi hai ba mươi bốn độ
khu vực miền đông nam bộ